Phát triển hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới là khâu đột phá để tái cơ cấu nông nghiệp và nâng cao thu nhập bền vững cho người nông dân.
Đó là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Tại buổi làm việc với tỉnh ủy Vĩnh Phúc về tình hình phát triển các hợp tác xã nông nghiệp diễn ra vào chiều nay, 18 tháng 3.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những thành tiệu trong phát triển kinh tế của Vĩnh Phúc.
Trong đó có phát triển nông nghiệp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã chỉ rõ bốn bất cập kéo dài trong sản xuất nông nghiệp của nước ta hiện nay dẫn đến tình trạng được mùa rớt giá.
Từ thực tế trên, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, chỉ khi nào các hộ sản xuất riêng lẻ liên kết với nhau.
Thông qua hợp tác xã kiểu mới hoặc doanh nghiệp thì lúc đó mới tạo được lợi thế trong đàm phán mua đầu vào tiêu thụ sản phẩm cũng như nâng cao thu nhập.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm và khảo sát tình hình hoạt động của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường và Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Nhân Lý, huyện Bình Xuyên.
Đây là hai hợp tác xã nông nghiệp đã chuyển đổi theo mô hình hợp tác xã kiểu mới và hoạt động hiệu quả trong việc cung cấp các dịch vụ nông nghiệp đầu vào và bao tiêu sản phẩm đầu ra cho bà con xã viên.